Tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, Hiệp hội Môi trường Đô thị và Khu công nghiệp Việt Nam tổ chức hội thảo.
Giải pháp nâng cao chất lượng công tác thu gom vận chuyển rác đô thị.
Với sự tham dự của nhiều đại biểu đến từ các đô thị và khu công nghiệp lớn trong cả nước.
Hội thảo đã đánh giá thực trạng công tác quản lý chất thải rắn ở nước ta hiện nay.
Đặc biệt phân tích những yếu kém và đề xuất những giải pháp hữu ích.
Mô hình thiết thực nhằm nâng cao chất lượng thu gom, vận chuyển rác thải đô thị.
Giải pháp nhằm giảm thiểu rác thải nhựa trên toàn quốc.
Theo thống kê, hiện mỗi năm nước ta thải ra khoảng 12,8 triệu tấn rác và tốc độ gia tăng hàng năm là 12%.
Lượng rác thải thu gom xử lý chỉ đạt khoảng 85,5 ở đô thị.
95,5 ở nông thôn, gây ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị và môi trường.